Là một huyện miền núi, huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai xác định nông nghiệp là lĩnh vực mũi nhọn để phát triển kinh tế địa phương.
Tính đến nay, thu nhập chính của người dân trên địa bàn huyện vẫn chủ yếu dựa vào việc trồng các loại cây lương thực như lúa, ngô với mức thu nhập trung bình khoảng từ 24 đến 25 triệu đồng một hectare.
Với khoảng 4.500 hectare đất nông nghiệp trên địa bàn huyện hiện nay thì diện tích trồng lúa gạo đang chiếm khoảng 50%.
Với các giống lúa phân bổ theo khu vực địa lý, trồng các giống đặc sản bản địa như nếp Thẩm Dương, nếp Nậm Xây hay Champet, các giống đại trà như BC15 của Thái Bình hay Gio 01 của Nhật Bản.
Nhằm nâng cao năng suất và giá trị lúa gạo trên địa phương, các cấp chính quyền đã có nhiều biện pháp thu hút đầu tư, tạo cơ chế chính sách cho các mô hình liên kết.
Hiện nay với lợi thế điều kiện tự nhiên của huyện thì rất là tốt.
Thì huyện hiện nay diện tích cây lúa chính thức.
Đăng ký khoảng trên 4.500 ha.
Trong đó thì hiện nay huyện đang cố gắng áp dụng những mô hình tiên tiến.
Hiện nay thì một số khu vực thì đã có sự liên kết.
Nghĩa là cũng có một số đơn vị doanh nghiệp, đặc biệt thương lái thì cũng quan tâm đến cái dòng lúa chất lượng của Văn Bàn.
Thì cũng có cái sự phối hợp với các hợp tác xã để thu mua.
Huyện đang rất tích cực trong cái mô hình cố gắng là lôi kéo các doanh nghiệp có cái tiềm năng và cái quy mô tiêu thụ lớn.
Sau khi có cái sự cam kết giữa hai bên thì chúng tôi sẽ quy hoạch các cái vùng sản xuất lớn.
Và đương nhiên khi tham gia các vùng sản xuất và quy hoạch lớn này nó phải theo cái cam kết.
Mà đặc biệt phải kết nối được với lại hình thành và kết nối được với cái hợp tác xã.
Nhằm đẩy mạnh liên kết, tăng cường công tác tiêu thụ, bảo đảm chất lượng và nâng cao giá trị.
Vừa qua, công ty cổ phần kinh doanh chế biến nông sản Bảo Minh đã có buổi làm việc với huyện Văn Bàn.
Và năm xã Thẩm Dương, Dương Quỳ, Dần Thàng, Liêm Phú, Khánh Hạ để triển khai mô hình liên kết sản xuất lúa gạo đặc sản.
Và áp dụng công nghệ cao hướng tới sản xuất theo tiêu chuẩn hữu cơ.
Dự kiến vụ mùa năm 2018, công ty sẽ xây dựng mô hình với quy mô 5 hectare nếp khẩu tan đón tại Thẩm Dương.
Và ký cam kết liên kết tiêu thụ sản phẩm nếp Thẩm Dương nói riêng và sản phẩm lúa gạo nói chung.
Bảo Minh xác định vị trí của mình là quy trình 5 nhà, trong đó thì có cơ quan nhà nước.
Có từ lãnh đạo Bộ Nông nghiệp cho xuống đến các sở.
Và chúng tôi cũng rất là thận trọng để cho những cái địa phương mới.
Là quá trình tập huấn, tham gia nghiên cứu, hiểu về tập tục, hiểu về mô hình canh tác.
Sau đó chúng tôi có những chương trình nhân rộng từ vùng này sang vùng khác.
Cùng với cái chiến lược của sản phẩm của công ty được định hướng cho các thị trường quốc tế cũng như trong nước.
Công ty cam kết thu mua bền vững, huyện sẽ quy hoạch vùng sản xuất để bảo đảm về quy mô, kiểm soát về chất lượng.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền, quảng bá sản phẩm, tăng cường kiểm tra, giám sát quy trình kỹ thuật.
Cam kết sự gắn kết của doanh nghiệp với địa phương.
Về phía người sản xuất, không sử dụng thuốc trừ cỏ, áp dụng quy trình kỹ thuật trong sản xuất theo yêu cầu của công ty.
Phun phòng trừ sâu bệnh hại theo khuyến cáo của cơ quan chuyên môn.
Cùng nhau chia sẻ tháo gỡ những khó khăn vướng mắc để việc liên kết sản xuất tiêu thụ đạt hiệu quả cao và bền vững.
Ký kết được mà cái giá thành nó hợp lý cho bà con thì bà con yên tâm sẽ làm thì nó phát triển về cái nông nghiệp này.
Tại vì bây giờ nó cái nông nghiệp thì nó nói chung là về cái giống lúa nó bấp bênh lắm, sâu bệnh nó nhiều mới lại.
Cấy thì nhiều bà con nó cũng chưa hiểu về cái khoa học kỹ thuật mà.
Mình toàn hướng dẫn thì bây giờ mình đã học được thì về lại hướng dẫn.
Hợp tác xã làm ra thì không có ai đến thu mua.
Thì chỉ có là tư thương, thế rồi là nông dân mà gặp khó khăn thì đem đi bán một ít.
Chứ cũng chưa thành ra cái hàng hóa gì cả.
Thế là bây giờ mà có cái sự liên kết này thì tôi muốn là nó sẽ trở thành cái.
Cái phong trào, thế và sẽ từ phong trào sẽ trở thành cái việc làm thường xuyên hàng năm của nông dân.
Để kéo nông dân về với đồng ruộng.
Còn tại huyện Phú Xuyên là một trong ba vùng trọng điểm canh tác lúa của thành phố Hà Nội.
Với diện tích gieo cấy trung bình hơn 8 hectare một vụ.
Để nâng cao hiệu quả kinh tế, huyện đã chú trọng lựa chọn, khoanh vùng.
Hướng dẫn nông dân canh tác đúng kỹ thuật đối với các giống lúa ngắn ngày.
Nhằm bảo đảm năng suất ổn định.
Chống chịu sâu bệnh và thích ứng biến đổi khí hậu.
Được sự giúp đỡ của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Hà Nội.
Huyện Phú Xuyên đã quy hoạch 31 hectare trồng lúa chất lượng cao ở thị trấn Phú Xuyên.
Và đang xây dựng chuỗi liên kết.
Tuy nhiên, sản xuất vẫn thiếu tính bền vững do gặp rủi ro bởi thiên tai, dịch bệnh.
Và không có hợp đồng tiêu thụ sản phẩm ổn định, giá cả bấp bênh.
Nông dân vẫn canh tác theo phương thức cũ.
Chưa có thói quen ghi chép nhật ký chăm sóc, phun thuốc bảo vệ thực vật đúng cách.
Dẫn đến chất lượng sản phẩm thấp, chưa đáp ứng được yêu cầu của doanh nghiệp thu mua trong chuỗi. Với bà con thì từ trước thì.

Và tập huấn cho bà con và chỉ có sản xuất theo cái mô hình chuỗi liên kết, mô hình cánh đồng mẫu lớn.
Mới tạo ra được giá trị sản phẩm, năng suất, chất lượng cao.
Trong liên kết sản xuất theo chuỗi giá trị nông sản an toàn.
Vốn phục vụ sản xuất vẫn là khó khăn nhất đối với cả doanh nghiệp và nông dân.
Hỗ trợ liên kết chuỗi giá trị là giải pháp quan trọng nhất để củng cố phát triển hợp tác xã kiểu mới hiện nay.
Khi liên kết theo chuỗi giá trị này, doanh nghiệp bao tiêu sản phẩm.
Doanh nghiệp cung ứng vật tư và cung cấp vốn có vai trò vô cùng quan trọng.
Trong đó doanh nghiệp bao tiêu sản phẩm đóng vai trò trung tâm của các mối liên kết.
Chúng tôi rất coi trọng cái việc mà tổ chức liên kết với doanh nghiệp một cách bền vững. Thông qua việc đặt hàng của doanh nghiệp thì chúng tôi chỉ đạo địa phương tổ chức vận động bà con nhân dân tổ chức sản xuất theo đúng yêu cầu kỹ thuật, đảm bảo sản lượng để cung cấp cho các doanh nghiệp theo hợp đồng. Và doanh nghiệp thì có trách nhiệm là thực hiện tham gia chỉ đạo.
Cung ứng giống cũng như là hỗ trợ về mặt kỹ thuật, rồi là quảng bá thêm cái thương hiệu của sản phẩm nông nghiệp Lào Cai.
Đây là cái hướng đi trong thời gian tới mà Lào Cai phải tiếp tục củng cố, phối hợp chặt chẽ với doanh nghiệp.
Cũng như là một số địa phương trong khu vực để chúng ta tạo thành một cái vùng sản xuất hàng hóa lớn.
Đẩy mạnh thực hiện liên kết sản xuất sẽ khắc phục được tình trạng sản xuất nhỏ lẻ manh mún.
góp phần thay đổi tư doanh nghiệp
Thay đổi tư duy của người dân trong sản xuất nông nghiệp nói chung và lúa gạo nói riêng.
Bên cạnh đó, doanh nghiệp với vai trò trung gian của mình là cầu nối giúp người tiêu dùng.
Có thể tiếp cận được với những sản phẩm gạo đặc sản các địa phương với chất lượng bảo đảm vệ sinh an toàn.
Định hướng tới đây là chúng tôi định hướng tới là tới năm 2020 là phải đưa cái tỷ lệ nông sản.
Liên kết với doanh nghiệp theo chuỗi là nó phải đạt được những mặt hàng chủ lực ấy.
Phải đạt được trên 50%.
Mà hiện nay Bộ Nông nghiệp đang xây dựng một cái kế hoạch và lập danh sách các cái doanh nghiệp lớn đầu tư vào lĩnh vực nông nghiệp.
Để làm gì? Để kêu gọi các doanh nghiệp vào đầu tư vào.
Những chỗ nào chưa có hợp tác xã thì thành lập giúp cho họ.
Những chỗ nào có rồi thì giúp nó để nâng cao hiệu quả hoạt động.
Để tổ chức các vùng nguyên liệu đáp ứng được yêu cầu về chất lượng, về số lượng, về thời điểm.
Giao hàng cho doanh nghiệp để tiêu thụ.
Có thể nói rằng muốn xây dựng thành công chuỗi liên kết sản xuất lúa gạo.
Rất cần có sự hiện diện, liên kết của năm nhà.
Nhà nước, nhà đầu tư, nhà nông, nhà khoa học và nhà băng.
Vai trò của năm nhà đều quan trọng như nhau.
Nhưng nhà doanh nghiệp đi đầu trong việc đưa nông nghiệp sản xuất hàng hóa hội nhập kinh tế thị trường thế giới và Việt Nam.
Khi ấy, người nông dân mới có thể đổi đời trên chính mảnh đất của mình.